Gần 900 tỷ đồng đã được chi ra để cắt tỉa cây xanh chỉ riêng trong năm 2000.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội đã phải trực tiếp đối thoại với các sở ngành và 24 doanh nghiệp tham gia lĩnh vực cây xanh ở Hà Nội.
Sử dụng nguồn ngân sách để tính toán lại mức chi phí cho phù hợp.
Sau khi tính lại đơn giá, định mức theo ba phương pháp, kinh phí duy tu, duy trì, cắt tỉa cây hoa, thảm cỏ đã giảm từ 886 tỷ đồng xuống chỉ còn 178 tỷ đồng.
Hà Nội sẽ thực hiện cơ giới hóa, hạn chế tối đa việc cắt cỏ thủ công như hiện nay, đồng thời sẽ lên phương án trồng cây, hoa trong chậu để linh hoạt trong việc trưng bày, bảo dưỡng, chăm sóc, triển khai trồng mới cây xanh trên những tuyến đường lớn như đại lộ Võ Nguyên Giáp, đại lộ Thăng Long.